Nhiều quốc gia cũng tiếp tục lên án vụ tấn công khủng bố đẫm máu tại Moscow, Nga.
Nhấn mạnh hành động giết hại dân thường vô tội là không thể chấp nhận được.
Tổng thống Iran Ebrahim Raisi hôm qua đã gửi lời chia buồn tới chính phủ và người dân Nga về vụ tấn công.
Ông kêu gọi cộng đồng quốc tế nghiêm khắc trừng phạt những thủ phạm gây ra vụ việc.
Đồng thời bày tỏ ủng hộ nỗ lực của Nga nhằm bảo vệ an ninh quốc gia.
Cùng ngày, Bộ trưởng Ngoại giao Ai Cập Sameh Shoukry tuyên bố.
Ai Cập lên án mạnh mẽ và bác bỏ hoàn toàn mọi hình thức bạo lực và khủng bố.
Cũng như nhấn mạnh tình đoàn kết với Nga.
Trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov.
Ông Shukri đã chuyển lời chia buồn tới chính phủ và người dân Nga.
Bày tỏ hy vọng những người bị thương sẽ nhanh chóng bình phục.
Trong khi đó, các nước Hàn Quốc và Indonesia cũng lên án vụ tấn công khủng bố tàn khốc tại Nga.
Bày tỏ sự đau buồn và cảm thông sâu sắc tới các nạn nhân cùng gia đình của họ.
Đồng thời hy vọng thủ phạm sẽ sớm bị đưa ra ánh sáng.
Phía Hàn Quốc xác nhận không có công dân nào bị thương hoặc tử vong trong vụ việc.